Xin kính chào quý vị khán giả. Ngay sau đây sẽ là những thông tin an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua.
Và mở đầu sẽ là thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, thêm một buổi sáng Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Đây là ghi nhận thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 trong sáng ngày 25 tháng 8.
Như vậy, hôm nay là sáng thứ năm liên tiếp không có ca mắc COVID-19 mới.
Việt Nam có tổng cộng 680 ca mắc covid mười chín do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 540 ca.
Và đã có 588 bệnh nhân trên 1.022 bệnh nhân COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh.
Số ca tử vong là 27 ca.
Thưa quý vị, sau khi phát hiện ba bệnh nhân nhiễm COVID-19 liên quan đến cửa hàng Hiếu Trang.
Ubnd tp Hải Dương đã quyết định áp dụng bổ sung các biện pháp chống dịch.
Đặc thù trong thời gian có dịch COVID-19 tại thành phố.
Cụ thể, tạm đình chỉ tất cả các dịch vụ kinh doanh hàng ăn uống, thực phẩm chế biến sẵn có thể dùng được ngay.
Đồ ăn nhanh không bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh như bún, bánh mì, thức ăn chế biến sẵn tại các chợ.
Các dịch vụ cửa hàng kinh doanh hàng hóa không thiết yếu và dịch vụ giao hàng tận nhà.
Đối với các loại hàng hóa này, trừ các cơ sở sản xuất kinh doanh doanh nghiệp.
Cơ sở cung cấp suất ăn tập thể được phép hoạt động cũng bị tạm đình chỉ.
Ubnd tp Hải Dương yêu cầu người dân không ra ngoài đường từ 22 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Trừ trường hợp thật cần thiết và có lý do chính đáng.
Không thực hiện các hoạt động thể dục thể thao tại nơi công cộng và các hoạt động khác.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh cho đến khi có thông báo mới.
Liên quan đến ổ dịch tại cửa hàng Hiếu Trang với 3 ca mắc covid mười chín.
Sở Y tế Hải Dương tiếp tục ra thông báo khẩn số 4.
Đề nghị người dân ai đã từng đến cửa hàng Hiếu Trang từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 18 tháng 8.
Phải liên hệ ngay với trạm y tế xã phường thị trấn nơi gần nhất để khai báo y tế.
Và được hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Cho đến thời điểm hiện tại, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Cho hơn 1.300 người nước ngoài đang sinh sống và lưu trú trên địa bàn.
Công tác chuẩn bị và thông báo cho các đối tượng được lấy mẫu xét nghiệm virus sars cov hai.
Được chính quyền các phường gấp rút tiến hành và triển khai nhanh chóng.
Với sự vào cuộc tích cực này, quận Sơn Trà mong muốn có thể phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Những nguồn lây nếu có ở ngoài cộng đồng.
Trật tự, giữ đúng khoảng cách, hơn 200 người nước ngoài sinh sống, lưu trú trên địa bàn.
Của phường Thọ Quang, quận Sơn Trà đã có mặt tại khu căn hộ cao cấp Sơn Trà Ocean Villa.
Để thực hiện các bước lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 theo hướng dẫn.
Đợt dịch COVID-19 bùng phát lần thứ hai này thì bản thân tôi và gia đình rất lo lắng.
Vì trước đó tôi và gia đình cũng đi du lịch một số nơi. Đến hôm nay được lấy mẫu xét nghiệm.
Bản thân tôi cũng rất yên tâm, hy vọng dịch bệnh sẽ sớm được kiểm soát để mọi người được đi làm trở lại.
Gắn bó với Đà Nẵng cũng được 5 năm, gia đình anh Seo Hamdi, quốc tịch Ai Cập.
Cũng cảm thấy rất an tâm với những biện pháp được chính quyền thành phố đưa ra khi dịch bệnh bùng phát.
Hơn lúc nào hết, gia đình anh rất ủng hộ việc lấy mẫu xét nghiệm.
Virus SARS-CoV-2 trên diện rộng để giúp ngăn ngừa dịch bệnh sớm nhất.
Tôi thấy việc kiểm tra lấy mẫu này rất quan trọng và cần phải làm ngay.
Bởi mặc dù chúng ta khỏe mạnh, nhưng bản thân chúng ta không biết được rằng mình có mắc COVID-19 hay không.
Nên buổi kiểm tra hôm nay là rất cần thiết. Chúng ta nên ủng hộ những biện pháp và sự sắp xếp khoa học của chính quyền.
Bằng hai phương pháp.
Là huyết thanh học ELISA và real time PCR.
Chính quyền quận Sơn Trà và ngành y tế địa phương hy vọng sẽ sàng lọc và phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng một cách chính xác nhất.
Cùng với đó, công an các địa phương của quận cũng chủ động thông báo sớm và hướng dẫn số người nước ngoài đang lưu trú, sinh sống trên địa bàn biết và phối hợp lấy mẫu.
Đáng nói hơn, nhiều khách du lịch bị mắc kẹt ở Đà Nẵng khi biết cũng tự giác đến đăng ký tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất thì anh em công an phường đã đến từng hộ dân, gõ từng căn hộ thuộc chung cư và đưa đến tận tay những người nước ngoài, những người được lập danh sách bên cạnh công tác lấy mẫu xét nghiệm cho những người nước ngoài tại địa phương.
Thì đây cũng là dịp tốt để lực lượng công an phường nói riêng cũng như là lực lượng công an thành phố nói chung có thể quản lý được nhân hộ khẩu.
Đối với những người nước ngoài được một cách tốt hơn và đạt hiệu quả cao nhất.
Dự kiến đến hết ngày hôm nay, toàn quận Sơn Trà sẽ có khoảng hơn 2.200 người nước ngoài đang sinh sống, lưu trú trên địa bàn được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Lực lượng công an địa phương đang phối hợp tốt với chính quyền và lực lượng y tế để việc lấy mẫu được diễn ra an toàn và có được kết quả sớm nhất nhằm ngăn chặn kịp thời các ca nhiễm COVID-19 có thể tồn tại trong cộng đồng.
Tiếp tục với thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho biết ngày 7 tháng 9 tới sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 29 bị cáo trong vụ đổ xăng thiêu chết 3 chiến sĩ công an ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Chín bị cáo bị truy tố trong vụ án này đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Trong đó 25 bị cáo bị truy tố về tội giết người theo quy định tại Điều 123 khoản 1 điểm ADNO Bộ luật hình sự năm 2015.
Gồm Lê Đình Công, Bùi Viết Hiểu, Nguyễn Văn Tuyển, Lê Đình Trức, Lê Đình Doanh, Nguyễn Quốc Tiến, Nguyễn Văn Quân, Lê Đình Uy, Lê Đình Quang, Bùi Thị Nối, Bùi Thị Đục, Nguyễn Thị Bét, Nguyễn Thị Lụa, Trần Thị La, Bùi Văn Tiến, Nguyễn Văn Duệ, Lê Đình Quân, Bùi Văn Niên, Bùi Văn Tuấn, Trần Văn Hải, Nguyễn Xuân Điều, Mai Thị Phần, Đào Thị Kim, Lê Thị Loan và Nguyễn Văn Trung.
Bốn bị cáo còn lại gồm Lê Đình Hiền, Bùi Viết Tiến, Nguyễn Thị Dung và Trần Thị Phượng bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ theo quy định tại Điều 330 khoản 2 điểm A Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Liên quan đến vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, sáng nay ngày 25 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi theo Điều 153 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ động cơ, mục đích hành vi bắt cóc của các đối tượng, đồng thời xem xét ra quyết định khởi tố bị can khi có đủ căn cứ.
Trước đó, như INTV đã đưa tin vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, cháu Nguyễn Cao Gia Bảo cùng bố đến công viên Nguyễn Văn Cừ, Bắc Ninh chơi. Sau đó ít phút thì người bố không thấy con đâu, liền đi tìm và báo cáo các cơ quan chức năng, đồng thời đăng tải thông tin cháu bé mất tích lên mạng xã hội nhờ giúp đỡ.